Trong khi đó, đối với các tỉnh từ Hà Tĩnh trở vào đến Thừa Thiên Huế, mưa giảm dần, trời có nắng vào ban ngày và nhiệt độ sẽ tăng lên ngưỡng từ 33 đến 34 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong đêm nay và ngày mai tiếp tục duy trì trạng thái thời tiết tốt.
Trời không mưa, ngày nắng giáo nên nhiệt cao nhất trong ngày vẫn cao, trong khoảng từ 33 đến 35 độ.
Nóng xảy ra cục bộ ở Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quy Nhơn của Bình Định và Phan Rang của Ninh Thuận với mức nhiệt cao 36 độ.
Ở phía Nam mưa cũng đang có xu hướng giảm, nguyên nhân là do gió mùa Tây Nam đang trong thời kỳ gián đoạn.
Vì thế mà đêm nay ở cả hai khu vực là Nam Bộ và khu vực Tây Nguyên đều chỉ có mưa ở một vài nơi.
Ngày mai hai vùng có nắng sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai ở Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 29 đến 31 độ.
Ở Nam Bộ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông ở một vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ trong khoảng từ 27 đến 33 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió Tây Nam cấp 5, nhiệt độ trong khoảng 27 ba mươi ba độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.